hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũ không đảm bảo an toàn. Các xe buýt giả này được sơn lại giống với màu sơn truyền thống của xe buýt và đa phần không bán vé, ngang nhiên hoạt động ở nhiều tuyến đường cửa ngõ Hà Nội.
Năm trường hợp còn lại là xe buýt vi phạm giao thông gây nguy hiểm, mất an toàn giao thông cho người đi đường và hành khách trên xe.
Cảnh sát giao thông đã xử phạt các lỗi vi phạm chủ yếu như dừng đỗ sai quy định, chạy không đúng tuyến, chở quá số người quy định, đón trả khách sai quy định, không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy, đi sai làn đường, đi vào đường cấm.
Cảnh sát giao thông đã tước giấy phép lái xe 2 trường hợp và tạm giữ 41 bộ giấy tờ.